Hôm nay ngày 1 tháng 5, người lao động trên toàn thế giới lại cùng nhau kỷ niệm Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Ngày hành động của phong trào công nhân quốc tế và của người lao động.
Sau đây mời quý vị và các bạn sẽ cùng tìm hiểu về ý nghĩa của Ngày Quốc tế Lao động đã có lịch sử từ cuối thế kỷ thứ 19.
Một công việc tốt là công việc mà chúng ta được sự bảo vệ của công đoàn.
Được trả lương xứng đáng và được làm việc trong môi trường lành mạnh và an toàn.
Từ đó, mỗi người sẽ có động lực để làm việc chăm chỉ và hiệu quả hơn.
Để có được công việc như ông Franz cũng như nhiều tầng lớp lao động mong muốn.
Phong trào công nhân quốc tế đã trải qua nhiều bước tiến để đi đến được những thành quả như ngày hôm nay.
Bắt đầu từ nửa cuối thế kỷ 19, cùng với những bước tiến của nền kinh tế tư bản.
Giai cấp tư sản tăng cường bóc lột và bần cùng hóa công nhân lao động.
Mâu thuẫn giai cấp ngày càng sâu sắc, dẫn đến nhiều cuộc đấu tranh giữa giai cấp tư sản với giai cấp vô sản.
Diễn ra với quy mô ngày càng lớn.
Vấn đề đấu tranh đòi ngày làm việc 8 tiếng được coi là nhiệm vụ quan trọng lúc bấy giờ. U.S. labor groups began protecting themselves by unionizing.
Năm 1883, tại thành phố công nghiệp lớn Chicago, Đại hội Liên đoàn Lao động Mỹ thông qua nghị quyết nêu rõ.
Từ ngày 1 tháng 5 năm 1886, ngày lao động của tất cả các công nhân sẽ là 8 giờ.
Sở dĩ ngày 1 tháng 5 được chọn bởi đây là ngày bắt đầu một năm kế toán tại hầu hết các nhà máy, xí nghiệp ở Mỹ.
vào ngày này các công nhân đã được chọn và các công nhân đã được chọn

Giới chủ tư bản có thể biết trước quyết định của công nhân mà không thể kiếm cớ từ chối.
Ngày 1 tháng 5 năm 1886, do yêu cầu của công nhân không được đáp ứng một cách đầy đủ.
Giới công nhân trên toàn nước Mỹ đã tham gia bãi công nhằm gây áp lực buộc giới chủ thực hiện yêu sách của mình.
Họ tổ chức meeting, biểu tình trên thành phố với biểu ngữ. treating the Pacific Ocean as if it were a sewer.
Từ hôm nay, không người thợ nào làm việc quá 8 giờ một ngày, phải thực hiện 8 giờ làm việc. That is, the whole green side of the earth is
Giờ nghỉ ngơi, 8 giờ vui chơi.
Cảnh sát ở khắp nơi, họ đàn áp các cuộc mít tinh.
Tuy nhiên, có hơn 125.000 công nhân giành được quyền ngày chỉ phải làm 8 giờ. Of ceaseless production and accumulation and forcing work.
Ngày 20 tháng 6 năm 1889, Quốc tế Cộng sản lần thứ hai nhóm họp tại Paris, Pháp.
Dưới sự lãnh đạo của Friedrich Engels, Đại hội lần thứ nhất của Quốc tế Cộng sản II.
Đã quyết định lấy ngày 1 tháng 5 hàng năm làm ngày biểu dương lực lượng và đấu tranh chung của tầng lớp vô sản các nước.
Từ đó, ngày 1 tháng 5 trở thành ngày quốc tế lao động, ngày đấu tranh của giai cấp công nhân.
Ngày nghỉ ngơi và biểu dương lực lượng, ngày hội của công nhân và nhân dân lao động toàn thế giới.